Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu trong năm 2020 sẽ đưa tuyến metro số 1.
Bến Thành Suối Tiên vào vận hành. Để đôn đốc các đơn vị đẩy nhanh tiến độ thi công.
Mới đây, lãnh đạo thành phố đã gặp gỡ làm việc với các nhà thầu của tuyến metro này.
Qua thị sát và làm việc trực tiếp tại công trường, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Khó khăn lớn nhất hiện nay là chờ phê duyệt tổng mức đầu tư điều chỉnh dự án.
Thành phố sẽ phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành trung ương, tích cực tìm kiếm nguồn vốn bổ sung.
Để thanh toán cho nhà thầu.
Đến nay, dự án đã đạt 62,5% tiến độ và để đạt khối lượng 18%, nâng tổng tiến độ toàn tuyến Metro số 1.
Lên 80% vào cuối năm 2019, cần gần 7.300 tỷ đồng.
Tại buổi làm việc, các bên liên quan thống nhất cần sớm hoàn tất thủ tục để giải ngân nguồn vốn.
Mà thành phố vừa ứng cho dự án, sớm giải quyết việc thanh toán cho nhà thầu.
Đồng thời chủ động triển khai các thủ tục cần thiết sau khi tổng mức đầu tư dự án được phê duyệt.
Để khẩn trương đẩy nhanh tiến độ toàn dự.